Trước diễn biến của dịch bệnh sốt xuất huyết và trường hợp mắc virus Zika tại Đà Nẵng, Bộ Y tế đã đề nghị UBND các tỉnh, thành phố triển khai quyết liệt các biện pháp nhằm ngăn chặn sự gia tăng bùng phát của dịch bệnh.
Hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm của Việt Nam đã ghi nhận một trường hợp mắc bệnh do virus Zika là bệnh nhân nam 25 tuổi tại thành phố Đà Nẵng.
Bệnh do virus Zika là bệnh có chung vector truyền với sốt xuất huyết, hiện vẫn ghi nhận rải rác tại một số tỉnh, thành phố phía Nam.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo các cấp, các ngành triển khai mạnh mẽ chiến dịch diệt long quăng bọ gậy, bảo đảm tất cả các hộ gia đình tại vùng dịch và có nguy cơ phải được kiểm tra giám sát các bể, dụng cụ chứa nước, các vật dụng, đồ phế thải là nơi sinh sản của muỗi, tổ chức phun hóa chất diệt muỗi, xử lý triệt để các ổ dịch, bảo đảm 100% các hộ gia đình được phun hóa chất theo chỉ định của ngành y tế.